Tuy nhiên, để gói hỗ trợ an sinh xã hội hiệu quả và thiết thực thì cần phải bảo đảm sự hỗ trợ đến đúng đối tượng, công khai, minh bạch, tránh tình trạng trục lợi chính sách.
Trong chương trình Lao động xã hội tuần này của Truyền hình Nhân dân, chúng tôi đã mời đến trường quay ông Lê Đình Quảng, Phó trưởng Ban quan hệ lao động của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Trước tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân. Ngay sau đây thì xin mời ông cùng với quý vị khán giả chúng ta sẽ theo dõi một clip ngắn. Quy mô dự kiến gói hỗ trợ an sinh xã hội của chính phủ là hơn 61.500 tỷ đồng với gần 20 triệu đối tượng chính sách và người lao động được thụ hưởng. Trong đó, người lao động bị tạm hoãn hợp đồng lao động, nghỉ không lương được hỗ trợ 1,8 triệu đồng một người một tháng. Thời gian hỗ trợ trong 3 tháng, từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2020. Người lao động bị chấm dứt hợp đồng nhưng chưa đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp. Lao động không có giao kết hợp đồng lao động, mất việc làm được hỗ trợ 1 triệu đồng một người một tháng. Thời gian hỗ trợ trong 3 tháng, từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2020. Người lao động tự do không có hợp đồng, mất việc hoặc không có việc làm, hỗ trợ 1 triệu đồng một người một tháng, trong 3 tháng 4, 5, 6. Các hộ nghèo, cận nghèo hỗ trợ 1 triệu đồng một hộ một tháng, trước mắt hỗ trợ 3 tháng 4, 5, 6, hỗ trợ cho một bộ phận đối tượng bảo trợ xã hội, người có công với mức hỗ trợ 500.000 đồng một người một tháng. Hộ kinh doanh cá thể phải tạm ngừng kinh doanh gặp khó khăn nhất do Covid-19 thì hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng trong 3 tháng 4, 5, 6. Vâng thưa ông, chúng ta vừa theo dõi clip về thông tin các đối tượng được thụ hưởng gói hỗ trợ an sinh xã hội của chính phủ, đặc biệt là có đối tượng người lao động.